Thưa quý vị, để tăng cường công tác quản lý tín chỉ carbon nhằm thúc đẩy phát triển thị trường carbon.
Bảo đảm thực hiện đóng góp do quốc gia tự quyết định, hài hòa lợi ích của nhà nước, doanh nghiệp.
Người dân và các đối tác tham gia, đồng thời cung cấp thông tin một cách chính xác, đầy đủ về thị trường carbon.
Và phương thức tạo tín chỉ carbon để có thể giao dịch trên thị trường.
Thủ tướng Chính phủ ban hành chỉ thị số 13 về tăng cường công tác quản lý tín chỉ carbon.
Nhằm thực hiện đóng góp do quốc gia tự quyết định.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ Công thương, Giao thông vận tải, Xây dựng, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Tài nguyên và Môi trường khẩn trương ban hành kế hoạch giảm nhẹ phát thải khí nhà kính cấp lĩnh vực.
Theo quy định tại Nghị định số 06 của Chính phủ, phụ lục 4 và tổ chức thực hiện nhằm bảo đảm đạt mục tiêu cam kết.
Theo NDC hoàn thành trong quý 3 năm 2024.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tham mưu cho cấp có thẩm quyền quyết định việc tổ chức đàm phán.
Ký kết triển khai thỏa thuận hoặc hợp đồng với các đối tác quốc tế về chuyển nhượng tín chỉ carbon.
Kết quả giảm phát thải khí nhà kính trong lĩnh vực thuộc phạm vi quản lý, bảo đảm việc thực hiện mục tiêu giảm phát thải theo NDC.
Đánh giá mức độ sẵn sàng tham gia thị trường carbon của một số lĩnh vực, khẩn trương nghiên cứu thiết lập hệ thống đăng ký quốc gia.
Về tín chỉ carbon, quản lý các chương trình dự án hoạt động giảm phát thải khí nhà kính và tạo tín chỉ carbon.
Phục vụ triển khai thí điểm và phát triển thị trường carbon trong nước, trao đổi với quốc tế, trình chính phủ trước ngày 30 tháng 7 năm 2024.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường, các cơ quan liên quan và địa phương có rừng.
Khẩn trương xây dựng cơ sở dữ liệu về hiện trạng và đánh giá tiềm năng giảm phát thải và hấp thụ carbon từ rừng cấp quốc gia.
Vùng địa phương đến năm 2030 và có tính đến năm 2050, chủ trì phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Các cơ quan liên quan và địa phương có rừng.
Xác định tiềm năng giảm phát thải và hấp thụ carbon từ rừng đóng góp cho việc thực hiện mục tiêu NDC để làm cơ sở cho hoạt động.
Trao đổi tín chỉ carbon rừng với các đối tác quốc tế, hoàn thành trước ngày 31 tháng 10 năm 2024.
Sáng nay mùng 3 tháng 5 tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang chủ trì phiên họp lần thứ tư Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính.
Của Thủ tướng Chính phủ với nội dung về giải pháp chuyển đổi sang sử dụng một loại tài khoản duy nhất VNeID.
Trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến theo Nghị định số 59 của Chính phủ.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc cho biết, tổng số lượt sử dụng tài khoản định danh điện tử trên các cổng dịch vụ công đến nay là trên 29 triệu.
Tổng số tiền tiết kiệm cho ngân sách nhà nước ước tính 469 tỷ đồng, 100% công dân được cấp số định danh cá nhân.
Bảy địa phương đã hoàn thành cấp tài khoản định danh điện tử. Việc tích hợp thông tin cư trú của công dân, giải pháp thay thế hộ khẩu giúp tiết kiệm khoảng 4.
giải pháp thay thế hộ khẩu giúp tiết kiệm khoảng bốn trăm năm mươi tỷ đồng mỗi tháng tuy nhiên vẫn còn mười một trên hai mươi hai bộ ngành chưa bảo đảm an ninh an toàn
Việc đầu tư hạ tầng công nghệ thông tin, đặc biệt là đầu tư các giải pháp bảo đảm an toàn thông tin không đồng đều giữa các đơn vị.
Có thể gây ra rất nhiều lỗ hổng bảo mật cho hệ thống cổng dịch vụ công bộ ngành.
Bên cạnh đó, nhiều giấy tờ mặc dù đã được công dân tích hợp nhưng không hoặc chưa được cơ quan chức năng chấp nhận do vướng quy định của pháp luật.
Dữ liệu công dân được tạo lập trong quá trình thực hiện dịch vụ công chưa được chia sẻ tái sử dụng giữa các cổng dịch vụ công.
Do đó, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đề nghị các bộ ngành địa phương cần làm rõ những vướng mắc khó khăn của mình trong việc thực hiện Nghị định 59 của Chính phủ.
Để sớm có phương án giải quyết, tạo thuận lợi nhất cho người dân khi thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Nhận lời mời của Tổng thư ký Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD Mathias Cormann.
Và Thủ tướng Nhật Bản.
Fumio Kishida từ ngày 2 đến mùng 3 tháng 5 tại thủ đô Paris, Pháp.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã tham dự hội nghị Hội đồng Bộ trưởng OECD năm 2024 và một số hoạt động tại Pháp.
Hội nghị MCM năm nay do Nhật Bản chủ trì, có chủ đề Cùng kiến tạo thay đổi, dẫn đầu thảo luận toàn cầu với cách tiếp cận khách quan và đáng tin cậy vì mục tiêu tăng trưởng bền vững và bao trùm.
Với sự tham gia của bộ trưởng các nước thành viên OECD và một số nước khách mời.
Tại hội nghị, các bộ trưởng đã thảo luận những biện pháp nhằm kiến tạo một nền kinh tế xã hội bền vững và bao trùm, thúc đẩy thương mại và đầu tư toàn cầu tự do, công bằng.
Củng cố các nền tảng kinh tế vững chắc, tự cường, thúc đẩy chuyển đổi sang nền kinh tế ít phát thải, tuần hoàn và thuận lợi cho thiên nhiên, đẩy mạnh ứng dụng AI, phối hợp quản trị dữ liệu toàn cầu.
Tại lễ kỷ niệm 10 năm thành lập chương trình SEARP, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn đánh giá cao tầm nhìn của Nhật Bản khi khởi xướng thành lập chương trình.
Với vị trí địa lý chiến lược quan trọng và các nền kinh tế phát triển năng động, các nước Đông Nam Á sẽ ngày càng đóng vai trò quan trọng vào tăng trưởng và giải quyết các thách thức phát triển toàn cầu.
Trong phiên toàn thể đầu tiên của hội nghị với chủ đề hướng đến một nền kinh tế và xã hội bao trùm và bền vững, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn chia sẻ định hướng và tư duy phát triển của Việt Nam.
Bộ trưởng nhấn mạnh Việt Nam không tăng trưởng bằng mọi giá, luôn đặt con người là trung tâm, chủ thể và mục tiêu của phát triển.
Trong khuôn khổ hội nghị, đoàn Việt Nam cũng tham dự nhiều hoạt động quan trọng khác, bao gồm đối thoại cấp bộ trưởng diễn đàn các cách tiếp cận giảm phát thải carbon và sự kiện hướng đến quản trị AI an toàn, an ninh và đáng tin cậy, thúc đẩy quản trị AI toàn cầu và bao trùm.
Mùng 2 tháng 5 tại Hà Nội, Đại sứ quán các nước Nga, Belarus, Azerbaijan và Kazakhstan tổ chức cuộc họp báo chung nhân kỷ niệm 79 năm ngày chiến thắng phát xít.
Cũng như gửi lời chúc mừng nhân 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ tới Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tại cuộc họp báo sáng mùng 2 tháng 5 nhân dịp kỷ niệm 79 năm chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại, 49 năm ngày giải phóng miền Nam Việt Nam, thống nhất đất nước và 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam, ông Gennady Stepanovich Bezhesko nhấn mạnh sự tương đồng giữa cuộc chiến chống phát xít của Liên Xô cũng như cuộc chiến chống thực dân Pháp của Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những gian khổ và hy sinh to lớn đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ, giải phóng mình khỏi ách đô hộ, là tấm gương cho nhiều nước châu Á và châu Phi khác trong cuộc đấu tranh chống lại chủ nghĩa thực dân.
Ký ức về những thời kỳ gian khó ở Nga và Việt Nam có ý nghĩa rất thiêng liêng và hai nước cần đảm bảo rằng những hy sinh đó không bao giờ bị lãng quên.
Đại sứ Nga cũng gửi lời cảm ơn tới những đóng góp của tình nguyện viên Việt Nam, những người đã chiến đấu cùng Hồng quân trong cuộc chiến ở Moscow và bày tỏ lịch sử quan hệ gắn bó chặt chẽ 74 năm qua.
Sẽ giúp mối quan hệ song phương Việt Nam Nga phát triển sắt son và đạt nhiều thành tựu hơn nữa trong tương lai.
Cũng trong buổi họp báo, đại sứ các nước Belarus, Azerbaijan và Kazakhstan gửi lời chúc mừng tới Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và 49 năm ngày thống nhất đất nước.
Nhân kỷ niệm ngày chiến thắng trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại mùng 9 tháng 5, vào sáng nay mùng 3 tháng 5, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội phối hợp với Đại sứ quán Liên bang Nga.
đã tổ chức chương trình chiến thắng
Chương trình Binh đoàn bất tử để bày tỏ lòng tôn kính và vinh danh những ngành anh hùng, các cựu chiến binh, các liệt sĩ đã hy sinh vì nền tự do hòa bình dân tộc, giáo dục với lòng yêu nước, niềm tự hào và tình cảm đồng bào của thế hệ trẻ.
Tại buổi lễ đã diễn ra nghi thức trồng cây hưởng ứng hoạt động quốc tế mang tên Khu vườn tưởng niệm.
Hàng triệu cây xanh sẽ được trồng để tưởng nhớ hàng triệu người đã ngã xuống trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Các thế hệ đã cùng nhau diễu hành tưởng niệm anh linh những liệt sĩ.
Thế giới đã, đang và sẽ có nhiều thay đổi, nhưng chiến thắng vĩ đại trong chiến tranh thế giới lần thứ hai và vai trò quyết định của Liên Xô trong việc cứu người dân khỏi thảm họa phát xít sẽ mãi mãi là một chân lý trong lịch sử nhân loại mà không một thế lực nào có thể phủ nhận được.
Chiến thắng của Liên Xô đã tạo động lực mạnh mẽ cho các phong trào giải phóng dân tộc của các quốc gia thuộc địa ở châu Á.
Đóng góp vào chiến thắng vĩ đại của nhân dân Liên Xô.
Không thể không nhắc đến các tình nguyện viên Việt Nam, những người đã chiến đấu cùng Hồng quân trong trận chiến ở Moscow.
Sự kiện này cũng là dịp để tri ân, bày tỏ lòng biết ơn và kính trọng đến những anh hùng liệt sĩ Việt Nam và Nga đã chiến đấu và hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, hòa bình của dân tộc và thế giới.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân khi mùa mưa đang đến gần, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa đề xuất phương án di rời 32 căn nhà, 32.
Hai căn nhà tiếp giáp tuyến bờ kè Thanh Đa bị sạt lở nhiều tháng qua.
Theo Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh, Thành phố Hồ Chí Minh, kết quả quan trắc sau sự cố sạt lở xảy ra tại bờ kè kênh Thanh Đa cho thấy.
Hiện tượng sụt lún vẫn tiếp diễn, nền của công trình còn sụt lún và trượt ra phía sông.
Vì thế, địa phương đề xuất tiếp tục di dời 32 hộ dân gần tuyến kè để đảm bảo an toàn khi mùa mưa đến.
Trước đó, 15 hộ trong khu vực nguy hiểm đã được địa phương sơ tán.
Từ khi sự cố xảy ra. Theo phương án mới đề xuất, trong giai đoạn 1, địa phương tập trung xây dựng kiên cố tuyến kè Thanh Đa để ổn định nền đất và thực hiện di dời người, tài sản.
Căn nhà, kết hợp khảo sát, kiểm tra để làm cơ sở thực hiện bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi dự án được duyệt.
Trước mắt, người dân sẽ được hỗ trợ kinh phí để ổn định cuộc sống.
Trong giai đoạn 2, Sở Giao thông Vận tải thành phố phối hợp với quận Bình Thạnh xây dựng đường giao thông dọc tuyến kè có lộ giới 16 m kết nối ra đường Ung Văn Khiêm.
Thời điểm sau khi đăng ký tốt nghiệp trung học phổ thông cũng là lúc các thí sinh tận dụng tối đa thời gian để ôn luyện.
Các trường cũng lên chương trình phụ đạo, mở lớp ôn tập tình thương cho các em có học lực yếu.
Với mục tiêu phấn đấu, tất cả đều có được kết quả cao nhất trong kỳ thi năm nay.
Năm học này.
Trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên có 14 lớp khối 12 với 615 học sinh.
Ngay từ những ngày đầu học kỳ 2, nhà trường đã có những lớp ôn tập đặc biệt dành cho các học sinh có học lực yếu.
Với mục tiêu tất cả học sinh đều thu được kết quả cao nhất trong kỳ thi năm nay.
Kiểm tra lại các em mà có những cái bộ môn nào đó hoặc là có nguy cơ hỏng tốt nghiệp thì sẽ phân loại ra.
Sẽ bố trí các.
Giáo viên bộ môn giàu kinh nghiệm để mà dạy.
Nhằm củng cố kiến thức cho học sinh yếu.
Từ đầu học kỳ 2, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, huyện Tây Hòa vừa dạy chương trình kiến thức mới.
Vừa ôn tập kiến thức cũ cho học sinh và bắt đầu kiểm tra giữa kỳ, tổ chức thi thử tốt nghiệp để có kế hoạch ôn tập trong giai đoạn tiếp theo.
Nhà em giải lại các đề cũ của các sở ngành để thi.
Kết hợp với việc luyện bài tập mới.
Cùng với đó là em tham gia các nhóm học tập, trao đổi kiến thức để có thể chuẩn bị tốt nhất cho các kỳ thi sắp tới.
Chương trình thông năm nay thì cuối cùng, năm cuối cùng của chương trình 206.
Đây là cái chương trình hết sức là quan trọng và sau khi các em kết thúc khóa học này thì khóa học năm sau sẽ là chương trình mới.
Vì vậy nhà trường.
Hết sức tập trung là quản lý, tổ chức, mở lớp, phối hợp với phụ huynh học sinh để là tổ chức dạy và học cho các em thật là chặt chẽ ngay từ đầu năm học.
Hiện, các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã chủ động cho học sinh xác định nguyện vọng chọn bài thi tổ hợp.
Xây dựng nội dung ôn tập và kế hoạch bài dạy theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng thời đang chủ động ôn tập cho học sinh, giúp các em chuẩn bị tốt nhất cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
và xét tuyển đại học, cao đẳng năm 2024.
Thưa quý vị, trong chuyến ra thăm động viên cán bộ chiến sĩ nhân dân huyện đảo Trường Sa.
Và nhà giàn DK1 trên thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc mới đây, đoàn công tác số 9 của Quân chủng Hải quân.
Phối hợp với Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương tổ chức lễ cắt băng khánh thành công trình cơ sở y tế và nhà văn hóa đa năng.
Trên đảo Tốc Tan Xê.
Trong hải trình đến với Trường Sa năm 2024 mới đây, đơn vị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Thuộc Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương đã phối hợp cùng Quân chủng Hải quân tổ chức khánh thành cơ sở y tế.
Và nhà văn hóa đa năng đảo Tốc Tan Xê. Công trình được xây dựng với kinh phí trị giá 38 tỷ đồng, được thiết kế đẹp.
Xây dựng hiện đại, tiện nghi, phù hợp với cảnh quan và môi trường trên đảo.
Đây là nơi sinh hoạt văn hóa, sơ cấp cứu, khám chữa bệnh cho chiến sĩ bộ đội, là nơi tránh bão cho ngư dân khai thác thủy hải sản quanh đảo.
Nhằm mục đích để hỗ trợ cán bộ chiến sĩ nâng cao cái đời sống vật chất và tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như hỗ trợ chăm sóc y tế cho các ngư dân không may gặp những khó khăn trong quá trình ra khơi bám biển.
Với cái nhà văn hóa này, chúng tôi hy vọng cũng sẽ nâng cao ý chí, tinh thần cho cán bộ chiến sĩ để thực hiện cái nhiệm vụ mà bảo vệ cái chủ quyền biển đảo của đất nước.
Có nhà văn hóa đa năng đây thì cũng thuận tiện cho việc sinh hoạt, ăn uống.
Còn chiến sĩ tụi em cùng khóa ra đây thì anh em cũng chiến sĩ chung nên là cũng giúp đỡ khó khăn lẫn nhau, đùm bẹp lẫn nhau.
Việc đưa công trình nhà văn hóa vào sử dụng, ngoài góp phần nâng cao chất lượng đời sống văn hóa tinh thần của quân và dân trên đảo Tốc Tan Xê.
Còn mang ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại tại huyện đảo Trường Sa.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.